Chẳng ai mong muốn điều này sẽ xảy ra, nhưng chỉ vì đại dịch Covid-19 đã làm cản trở và ngăn cách tất cả. Câu chuyện dưới đây, trong khi đang thực hiện cách ly thì nghe tin con trai mất, người mẹ ở xã Đại Hưng, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam đã nén nỗi đau để tiếp tục thực hiện cách ly.
Ngày 16 tháng 8, bà Cao Thị Cúc, 54 tuổi, trú xã Đại Hưng, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam, lặng lẽ đến tìm cán bộ trong khu cách ly số 4, trường tiểu học Nguyễn Ngọc Bình, xã Đại Hiệp, huyện Đại Lộc, xin về nhà nhìn con trai lần cuối.
Bà bảo con trai bà là anh Nguyễn Văn V, 25 tuổi, đã không qua khỏi vì bệnh ung thư máu.
Cấp cứu bệnh viện trở về nhà. Được các cán bộ nhân viên y tế động viên giải thích, bà Cúc nén nỗi đau, tiếp tục ở lại thực hiện cách ly.
Thượng úy Lương Hưng Lộc, Ban chỉ huy quân sự huyện Đại Lộc nói, hôm qua nghe tin con mất, cô khóc rất nhiều và xin về nhà.
Nhưng được động viên chia sẻ, cô đã quyết định ở lại cách ly.
Nhân viên y tế, người dân trong khu cách ly sau khi biết chuyện cũng đến chia sẻ nỗi đau mất mát với cô.
Sau khi biết chuyện buồn của gia đình bà Cúc.
Chị Hà Thị Tuấn, nhân viên y tế khu cách ly đã nhiều lần tìm đến động viên an ủi.
Cũng là phụ nữ, là người mẹ nên chị thấu hiểu nỗi đau mà bà Cúc đang phải trải qua.
Ngồi thẫn thờ một mình một góc trong khu cách ly, bà Cúc tâm sự.
Năm ngoái, V bị ung thư máu nên phải nằm điều trị tại Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng cả năm trời.
Ngày 27 tháng 7 vừa qua, nhận thấy sức khỏe của V yếu dần, khó qua khỏi, nên các bác sĩ cho về nhà.
Do về từ vùng dịch Đà Nẵng nên ngày 8 tháng 8, hai mẹ con phải đi cách ly tập trung.
Trong đó, bà Cúc cách ly tại khu số 4, còn V cách ly tại Bệnh viện Đa khoa khu vực miền núi phía Bắc Quảng Nam.
Sau 2 tuần nằm ở bệnh viện, hôm qua V mất.
Tôi ở đây nên chuyện hậu sự phải nhờ con trai lớn, chính quyền và bà con lối xóm lo giúp.
2 giờ chiều nay là đưa đi chôn rồi, mà tôi không nhìn được mặt con, bà Cúc nói trong nước mắt.
Quý vị thân mến, các bạn có từng biết đến câu chuyện 12 người trong gia đình anh Võ Thanh Tùng, 36 tuổi.
Đều phải cách ly do liên quan chùm lây nhiễm tại chợ đầu mối Hóc Môn, tp hcm.
Đau lòng hơn, khi đang cách ly thì người mẹ mất vì Covid-19. Anh Tùng nén đau đợi hết cách ly về để chịu tang mẹ.
Ngày 16 tháng 7, anh Tùng cho biết vợ và mẹ anh buôn bán tại chợ đầu mối Hóc Môn và bị mắc COVID-19.
Sau đó cả gia đình phải đi cách ly tập trung tại các cơ sở trên địa bàn thành phố.
Anh cùng vợ và các con được đưa về khu điều trị F0 không triệu chứng tại ký túc xá thuộc Đại học Quốc gia, Bệnh viện Dã chiến số 1.
Khi đang trong thời hạn cách ly, ngày 12 tháng 7, anh nghe tin báo mẹ anh mất vì Covid-19.
Vừa bần thần, vừa đau đớn nhưng không cách nào về chịu tang được vì chính bản thân anh cũng đang là F0.
Phía bệnh viện Gò Vấp thông báo cho tôi biết tin mà buồn rủn.
Mình làm con mà tới giờ phút cuối của mẹ.
Không thể bên cạnh thì còn gì đau xót hơn.
Tôi bối rối không biết làm gì vì cả gia đình không có ai lo cho mẹ được.
Anh Tùng xúc động.
Giọng trùng xuống, anh Tùng kể tiếp, mẹ anh đã được thành phố hỗ trợ việc hỏa táng, tro cốt được đưa về nhà.
Dì anh đang lo hương khói cho bà cụ.
Anh cùng với gia đình đang mong từng ngày để hết hạn cách ly, trở về lo hương khói cho mẹ mình.
Là người thấy anh Tùng khi anh ngồi bần thần dưới gốc cây tại khu cách ly, Thượng tá Võ Văn Thọ, Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã dành cả giờ ngồi tâm sự chia sẻ cùng anh Tùng.
Các y bác sĩ khuyên anh ấy nhưng không được nên tôi xuống tòa nhà anh ấy đang cách ly thì thấy anh ngồi dựa vào cột nhà.
Tôi hỏi qua câu chuyện, khuyên nhủ động viên anh ấy về, nếu về sẽ gây ảnh hưởng cho bà con láng giềng.
Tôi ngỏ ý nếu anh Tùng cần giúp, anh em có thể hỗ trợ anh lập bàn thờ mẹ để anh chịu tang trong lúc cách ly.
Anh Tùng cũng là người hiểu chuyện.
Anh nói thôi, vì sợ.
Đây là khu cách ly ký túc xá sẽ ảnh hưởng tới việc ăn ở của các em sinh viên sau này.
Anh bình tĩnh hơn, lên lại phòng. Mỗi ngày vẫn gọi điện với tôi để tâm sự.
Anh ấy hẹn hết dịch xin gặp lại tôi để tâm sự nhiều hơn, Thượng tá Thọ kể lại.
Sức khỏe của anh Tùng và gia đình lúc bấy giờ đều ổn định. Anh đã ở khu cách ly được 16 ngày.
Thưa quý vị, ở trong câu chuyện đau lòng khác, một gia đình 7 người, có 3 người cách ly tập trung phòng dịch COVID-19.
Ở nhà người chồng qua đời.
Ba mẹ con nén nỗi đau vì cộng đồng, để tang chồng, cha trong khu cách ly.
Do dịch bệnh COVID-19 mà gia đình bà DTG, 58 tuổi, ngụ thôn Suối Thông B2, xã Đạ Giòn, huyện Đơn Dương, Lâm Đồng bị chia cắt.
Gia đình 7 người thì có 3 người đi cách ly y tế tập trung phòng chống dịch ở hai nơi.
Nhận tin chồng mất, người vợ và con trai, con dâu cũng phải nén nỗi đau vì cộng đồng để tang chồng cha từ khu cách ly.
Ngày 23 tháng 7 năm 2021, Thượng tá Tống Xuân Thu, chính trị viên Ban Chỉ huy quân sự huyện Đơn Dương cho biết, hoàn cảnh gia đình bà Dê khá đặc biệt.
Gần 2 tháng nay, chồng của bà là VDD phải nhập viện ở Đà Lạt để điều trị căn bệnh suy thận giai đoạn cuối.
Do buôn bán bận rộn nên bà Dê phải nhờ người thân bên nội thay phiên nhau chăm sóc ông Đê, chồng bà.
2 tuần trước, một người đến quán ăn của gia đình bà có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Nên bà và con dâu trở thành F1, được cách ly tập trung phòng dịch COVID-19 tại thị trấn Huấn Luyện, Ban Chỉ huy quân sự huyện Đơn Dương.
Con trai đầu của bà cách ly tại nhà, còn con trai thứ hai đang chăm sóc cha tại bệnh viện ở Đà Nẵng.
Cũng phải vào khu cách ly tập trung phòng chống dịch COVID-19.
Riêng hai đứa cháu nội vì còn quá nhỏ lại bận rộn mưu sinh nên hai vợ chồng quyết định gửi về bên ngoại chăm nom từ mấy tuần trước đó.
Khi nhận điện thoại của con trai cả báo tin.
Bố mất rồi mẹ ơi!
Bà Dê khuỵu xuống rồi nấc nghẹn từng cơn.
Bà hối hận vì hàng ngày bà bận rộn mưu sinh, ít có thời gian để chăm sóc chồng.
Ngày bà ở trong khu cách ly cũng là 13 ngày cuối đời của chồng mà bà cũng không có mặt bên cạnh để chăm sóc cho chồng.
May mắn lúc đó, con dâu đang ở bên cạnh, kịp nâng đỡ mẹ, an ủi và hai mẹ con ôm nhau khóc.
Bà Dê để đặt nguyện vọng với người quản lý khu cách ly, xin được về nhà để lo tang ma cho trọn nghĩa vợ chồng.
Tuy nhiên sau khi nghe giải thích về các quy tắc phòng chống dịch COVID-19 nên bà Dê không nài nỉ nữa mà nén nỗi đau vì cộng đồng để tang chồng từ khu cách ly.
Bà Dê đành gạt những giọt nước mắt chờ ngày về nhà xây mộ cho chồng.
Niềm an ủi lớn nhất của gia đình bà là cậu con trai cả vừa kết thúc 14 ngày cách ly tại nhà để lo tang lễ cho bố.
Thượng tá Thu xúc động.
Ai cũng xót xa trước hoàn cảnh của gia đình bà DTG.
Nhưng vì cộng đồng đang chống dịch COVID-19 nên Ban Chỉ huy quân sự huyện Đơn Dương cử người an ủi động viên tinh thần của hai mẹ con bà DTG.
Mặt khác, cử đoàn đến nhà thăm viếng và phân công một số chiến sĩ lực lượng dân quân phối hợp cùng chính quyền địa phương túc trực hỗ trợ gia đình bà Dê lo đám tang.
Ngày tiễn đưa ông Đê đến nơi an nghỉ cuối cùng, đơn vị cho người gọi video vào khu cách ly.
Để mẹ con bà Dê được chứng kiến.
Sau khi huyện Đơn Dương xuất hiện các ca lây nhiễm COVID-19 là 3 người từ thành phố Hồ Chí Minh đến Agribank Đơn Dương lắp ráp máy móc thiết bị.
Toàn huyện đang phải giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 CCTTG của Thủ tướng Chính phủ.
Có một số khu vực đang bị phong tỏa.
Lãnh đạo huyện Đơn Dương chỉ đạo Ủy ban nhân dân xã Đạ Giòn huy động các lực lượng công an, dân quân tự vệ.
Các đoàn thể túc trực hỗ trợ gia đình bà Dê tổ chức tang lễ cho ông Đê thật chu đáo và đảm bảo an toàn phòng chống.
cảm ơn quý vị đã theo dõi và hẹn gặp lại